Đến nay, tình cảm, lòng yêu thương của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại luôn là chỗ dựa vững chắc và là tấm gương sáng ngời cho các thế hệ thanh niên Việt Nam, trong đó có thanh niên khuyết tật phấn đấu vươn lên.
Cứ mỗi tuần hai buổi, lớp học này lại nhộn nhịp chào đón các học viên đến tham gia học tập.
Khác với các lớp học khác, các học viên ở lớp học này đều là những học viên đặc biệt.
Người có tuổi có, người trẻ tuổi có, người không đi được, người không cầm, nắm được cũng có, và thậm chí có cả những người nói cũng không được tròn vành, rõ chữ.
Thế nhưng dù mưa hay nắng, trong các buổi học, lớp học vẫn có đầy đủ các thành viên.
Háo hức đi học là bởi với những học viên này, lớp học giống như một gia đình.
Nơi các bạn có thể cùng nhau học tập, giúp nhau đọc, viết, giúp nhau phát âm và còn giúp nhau cả những việc trong cuộc sống thường ngày.
Còn tại văn phòng này, các thanh niên khuyết tật của quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang tích cực tham gia vào các hoạt động bảo vệ môi trường.
Bằng cách tổ chức các hoạt động nâng cao nhận thức và thay đổi hành động về tác hại của các chất thải như túi ni lông và chất thải nhựa.
Theo đó, các thanh niên khuyết tật tại đây đã tổ chức nhiều hoạt động như tập huấn tìm hiểu về tác hại túi ni lông.
Cho thanh niên khuyết tật, đặc biệt là phụ nữ khuyết tật để thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông thường ngày.
Tổ chức thử thách 30 ngày giảm thiểu sử dụng túi ni lông hoặc chất thải nhựa.
Tổ chức cuộc thi ảnh về thay đổi của bản thân trong sử dụng túi ni lông bảo vệ môi trường.
Và lớp học tiếng Anh hay dự án bảo vệ môi trường này chỉ là hai trong số rất nhiều các hoạt động của câu lạc bộ thanh niên khuyết tật quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Câu lạc bộ Thanh niên khuyết tật quận Hoàng Mai được thành lập từ năm 2013, đến nay đã có các cái hoạt động rất là sôi nổi.
Thông qua các hoạt động thực tế của các hội viên thì câu lạc bộ có tổ chức các hoạt động như là các lớp học từ cơ bản cho đến nâng cao.
Thứ hai nữa là chúng tôi đào tạo các lớp học về tiếng Anh cho những thành viên trong câu lạc bộ mong muốn tiếp cận các nguồn học bổng.
Hoặc là những cái cơ hội việc làm.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi đẩy mạnh các hoạt động tạo việc làm cho hội viên thông qua các ngành nghề, ví dụ như là làm mi giả này, gấp hoa giấy này.
Và chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức và cho hội viên đi tham gia các phiên giao dịch việc làm của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Để qua đó hội viên vừa là trao đổi, học hỏi thêm các kinh nghiệm.
Cũng vừa tìm kiếm thêm các việc làm để phù hợp cho bản thân.
Để có những hoạt động này, chàng thanh niên Phạm Quang Khoát, một người lãnh đạo của Hội Người Khuyết tật quận Hoàng Mai.
Đồng thời cũng là một người khuyết tật vận động, đã không ngừng nỗ lực cùng với các hội viên, các đoàn viên thanh niên trong hội.
Câu lạc bộ của mình vượt qua những khó khăn, thử thách bằng nghị lực của chính mình vươn lên trong cuộc sống và giúp đỡ những người yếu thế khác trong xã hội.
Chia sẻ với chúng tôi, Phạm Quang Khoát cho rằng.
Những kết quả mà anh và Hội người khuyết tật quận Hoàng Mai, Câu lạc bộ Thanh niên khuyết tật Hoàng Mai đạt được là nhờ không ngừng học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Thông qua các chương trình và các phong trào học tập và theo tấm gương Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi cũng luôn luôn động viên và khuyến khích và tuyên truyền cho với những hội viên mà đã có những cái thành tích học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh để vươn lên trong cuộc sống.
Sức trẻ, bằng sự nhiệt huyết và tinh thần sung kích, tình nguyện của mình, cộng đồng thanh niên khuyết tật tại Việt Nam đã thực hiện được nhiều công trình thiết thực và ý nghĩa cho cộng đồng, xã hội.
Và cùng với các thế hệ đoàn viên thanh niên trên cả nước, những thanh niên khuyết tật cũng không ngừng trau dồi đạo đức, lối sống văn hóa, tự tu dưỡng, rèn luyện bản thân, xây dựng hoài bão lớn.
Để xứng đáng với lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bản di chúc cách đây 50 năm và để xứng đáng cùng thanh niên cả nước luôn là lực lượng xung kích tương lai của nước nhà.
Thưa quý vị và các bạn, tại các hội nhóm câu lạc bộ thanh niên khuyết tật hiện nay, các nội dung học tập và làm theo Bác luôn được lồng ghép vào các buổi.
đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời đồng thời

Viên thanh niên đều ý thức được trách nhiệm của bản thân, tu dưỡng và rèn luyện bằng những việc làm cụ thể trong cuộc sống hàng ngày.
Và để quy định về quyền và nghĩa vụ của thanh niên, trách nhiệm của nhà nước, gia đình và xã hội đối với thanh niên.
Tổ chức Thanh niên Quốc hội khóa 11 kỳ họp thứ 8 đã ban hành luật thanh niên số 53/2005 QH11.
Điều 3. Quyền và nghĩa vụ của thanh niên.
Chương 1, những quy định chung.
Quy định. 1. Thanh niên có các quyền, nghĩa vụ của công dân theo quy định của hiến pháp, pháp luật và các quyền, nghĩa vụ theo quy định của luật này.
Thanh niên không phân biệt dân tộc, nam nữ, thành phần xã hội, tín ngưỡng, tôn giáo, trình độ văn hóa, nghề nghiệp đều được tôn trọng và bình đẳng về quyền và nghĩa vụ.
Chương 2, quyền và nghĩa vụ của thanh niên nêu rõ.
Điều 9. Quyền và nghĩa vụ của thanh niên trong học tập.
Được học tập và bình đẳng về cơ hội học tập.
Tích cực học tập hoàn thành chương trình phổ cập giáo dục và vươn lên học tập ở trình độ cao hơn.
Thường xuyên học tập, nâng cao trình độ học vấn, chuyên môn, nghề nghiệp, tham gia xây dựng môi trường văn hóa học đường, trung thực trong học tập.
Xung kích tham gia các chương trình phát triển giáo dục và đào tạo, xây dựng xã hội học tập.
Điều 11. Quyền và nghĩa vụ của thanh niên trong bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ Tổ quốc là nghĩa vụ thiêng liêng và quyền cao quý của thanh niên.
Được huấn luyện chương trình giáo dục quốc phòng, thực hiện nghĩa vụ quân sự, tham gia các lực lượng vũ trang theo quy định của pháp luật.
Tham gia xây dựng nền quốc phòng toàn dân, giữ gìn bí mật quốc gia, xung kích đấu tranh chống mọi hành vi xâm hại đến an ninh quốc gia và trật tự, an ninh toàn xã hội.
Chương 3, trách nhiệm của nhà nước, gia đình và xã hội đối với thanh niên.
Điều 26, chính sách của nhà nước đối với thanh niên có tài năng.
Nhà nước có cơ chế, chính sách để phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng những thanh niên có năng khiếu, có thành tích xuất sắc trong học tập, hoạt động khoa học và công nghệ.
Lao động, sản xuất, kinh doanh, quản lý, an ninh, quốc phòng, văn hóa, nghệ thuật, thể dục thể thao để trở thành những người tài năng.
Tôn vinh và tạo điều kiện cho thanh niên tài năng phát triển và làm việc để phát huy khả năng đóng góp cho đất nước.
Điều 27. Chính sách của nhà nước đối với thanh niên khuyết tật, tàn tật.
Thanh niên nhiễm HIV AIDS, thanh niên sau cai nghiện ma túy, sau cải tạo. 1.
Có chính sách cho thanh niên khuyết tật, thanh niên tàn tật được học văn hóa, học nghề, giải quyết việc làm phù hợp, được hưởng các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Được miễn, giảm học phí ở các cơ sở giáo dục công lập, được miễn, giảm viện phí khi khám, chữa bệnh tại các cơ sở y tế của nhà nước, tham gia các hoạt động xã hội, hoạt động văn hóa, thể thao.
Khuyến khích cơ quan, tổ chức, gia đình và cá nhân tham gia chăm sóc, giúp đỡ thanh niên khuyết tật, thanh niên tàn tật, thanh niên nhiễm HIV, AIDS, thanh niên sau cai nghiện ma túy, sau cải tạo, hòa nhập cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin truyền hình nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc email.
Thắp sáng niềm tin.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.